Tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh đã diễn ra hội nghị toàn quốc về bệnh truyền nhiễm và HIV AIDS năm 2000.
Trong những năm qua, công tác phòng chống bệnh truyền nhiễm nói chung, phòng chống dịch bệnh nói riêng đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên hiện nay, các bệnh truyền nhiễm vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp trên phạm vi toàn cầu và tại nước ta.
Hội nghị cũng là cơ hội để các nhà quản lý, các nhà khoa học trong và ngoài nước, các bác sĩ điều dưỡng có dịp giao lưu học hỏi.
Chia sẻ những kinh nghiệm trong các lĩnh vực chẩn đoán và điều trị bệnh truyền nhiễm HIV AIDS.